Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho rằng các quốc gia của Liên minh châu Âu cần chung tay chuẩn bị cho việc tái thiết Ukraine với việc lập quỹ đoàn kết chung.
Ông Olaf Scholz nhận định việc xây dựng lại cơ sở hạ tầng bị phá hủy và phục hồi nền kinh tế Ukraine sẽ tiêu tốn hàng tỷ đô la Mỹ.
Do đó, các nước EU phải bắt đầu đặt nền móng cho một quỹ đoàn kết được tài trợ bởi sự đóng góp của EU và các đối tác.
Trước đó vào tháng 4, EU đã thông báo kế hoạch xem xét lập một quỹ đoàn kết để tài trợ cho việc tái thiết Ukraine.
Khoảng 248 triệu euro từ quỹ của EU sẽ được cấp cho Séc, Ba Lan, Slovakia, Hungary và Romania để giúp đỡ những người tị nạn từ Ukraine.
Số tiền này chủ yếu dành cho thực phẩm, phương tiện đi lại và chỗ ở cho những người tị nạn.
Mức phân bổ được dựa theo tỷ lệ số người tị nạn trên tổng dân số của quốc gia đó.
Theo số liệu mới nhất của Liên Hợp Quốc, 6 triệu người đã rời khỏi.

Cuộc xung đột bùng phát, phần lớn những người tị nạn ở các nước EU.